Để đẩy mạnh phát triển sản xuất bền vững, hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ xảy ra.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường đầu tư nguồn nhân lực và các trang thiết bị nhằm nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy.
Cho các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đây là một trong những giải pháp hiệu quả và thiết thực được các doanh nghiệp và các cơ sở sản xuất đồng tình cao.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 18 khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Trong đó có 1.228 doanh nghiệp đang hoạt động với 300.000 công nhân.
Các doanh nghiệp chủ yếu là may mặc, giày da, đồ nhựa, gỗ, cơ khí, điện tử, dược phẩm. Do đó nguy cơ về cháy nổ rất cao.
Thực tế từ năm 2008 đến nay, tại các khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn thành phố đã xảy ra 104 vụ cháy.
làm chết một người, bị thương 25 người, thiệt hại tài sản hơn 400 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu là do sự cố chập điện, hàn, cắt kim loại, lưu trữ hóa chất.
Không bảo đảm kỹ thuật. Là những người là trực tiếp quản lý chuyện phòng cháy chữa cháy của Linh Trung 1, Linh Trung 2 ở trên địa bàn Hồ Chí Minh và Linh Trung 3 ở Tây Ninh. Thì lãnh đạo của khu Linh Trung rất là quan tâm.

Thì thấy nó cũng là có cái khó khăn chỗ này. Thực hiện luật phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay trong các khu chế xuất.
Khu công nghiệp, nhiều doanh nghiệp đã đầu tư.
Trang thiết bị phương tiện, tập huấn.
Nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho lực lượng tại chỗ.
Thực hiện phương án phòng chống cháy nổ.
Diễn tập, kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều doanh nghiệp.
Còn đối phó và chưa quan tâm đúng mức.
Đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Công tác tự kiểm tra chưa chặt chẽ.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ vẫn rất cao.
Chúng tôi rất là quan tâm đến công tác.
Phòng cháy và chữa cháy.
Để cho các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Được an tâm. Mà muốn làm vấn đề này.
Chúng tôi làm sao phải thực hiện.
Cái quan tâm là bốn tại chỗ.
Thứ nhất là cái lực lượng mà công tác.
Làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Của khu công nghiệp chúng tôi.
Phải được là tuyển dụng đầy đủ.
Và được đào tạo huấn luyện chuyên nghiệp.
Cái thứ hai là cái công tác mà phối hợp.
Với cái cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của quận Bình Tân á.
Cũng phải là được phối hợp chặt chẽ.
Để bên cạnh cái công tác mà hỗ trợ.
Huấn luyện đào tạo kết nối.
Với các công ty trong khu công nghiệp.
Là mình tạo những cái chương trình.
Mà coi như phối hợp công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là làm sao.
Để cái thông tin.
Đến tất cả các chủ doanh nghiệp trong khu công nghiệp ý thức.

Chấp hành công tác phòng cháy chữa cháy.
Để hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ.
Xảy ra trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Đã có buổi làm việc với Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Để quán triệt công tác phòng cháy chữa cháy.
Và luật phòng cháy chữa cháy năm 2013.
Và Nghị định 79 của Chính phủ.
Trước mắt, thành phố kiện toàn.
Lại bộ máy của các đội phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm đủ quân số và phương tiện kỹ thuật.
Theo đó, đội trưởng đội phòng cháy chữa cháy.
Trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tối thiểu phải có trình độ trung cấp.
Phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời, đầu tư trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Như trụ nước, máy bơm và một xe chữa cháy.
Bảo đảm dập lửa được các vụ cháy nhỏ xảy ra.